Còn tại An Giang, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh phối hợp với Công an phường Châu Phú A đã bắt giữ đối tượng Đỗ Duy Thành.
Trú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi giết người.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 8 tháng 12 năm 2008, do có mâu thuẫn từ trước nên Bùi Quốc Quân sinh năm 1990 đã rủ Thành cùng với 12 đối tượng.
Mang theo 4 cây mã tấu và nhiều hung khí tìm đánh nhóm của Nguyễn Vũ Ngọc Hải, trú tại phường 5 thành phố Vũng Tàu.
Trong lúc xô xát, nhóm đối tượng của Quân và Thành đã chém nhiều nhát vào người của Hải, khiến anh tử vong tại chỗ và đuổi chém bị thương nhiều người khác.
Sau khi gây án, Thành trốn khỏi địa phương cho đến khi bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.